Ngày 10 tháng 11, sau khi tiếp nhận hồ sơ và kết luận điều tra từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã ra lệnh tiếp tục tạm giam đối với bị can Nguyễn Phương Hằng.
Sinh năm 1971, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Theo đó, trong quá trình tạm giam, con trai bà Nguyễn Phương Hằng là ông Nguyễn Quang Tuấn.
Sinh năm 1990, ngụ quận 7, tp hcm.
Thông tin đã gửi đơn đến Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm và Công an tp hcm.
Nộp 10 tỷ đồng để bảo lãnh cho bà Hằng được tại ngoại.
Tuy nhiên, đơn của ông Tuấn không được chấp nhận.
Theo kết luận điều tra bổ sung, bà Nguyễn Phương Hằng đã sử dụng nhiều tài khoản mạng xã hội.
Như YouTube, Facebook để công kích, xúc phạm nhân phẩm nhiều cá nhân.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã cảnh báo, nhưng bà Hằng không dừng lại.
Mà có lời lẽ thô tục trên mạng xã hội để chửi bới, xúc phạm danh dự nhân phẩm của nhiều người.
Bên cạnh khởi tố tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng, Công an tp Hcm cũng mở rộng điều tra làm việc.
Với các cá nhân như ekip hỗ trợ kịch bản nội dung cho bà Hằng chửi trên sóng livestream.
Làm việc với các youtuber phát sóng trực tiếp mỗi khi bà Hằng lên sóng.
Làm việc với các luật sư tham gia những buổi công kích trực tiếp của bà Hằng trên mạng xã.